Do những tác động của dịch ncov đến thị trường xuất khẩu thanh long của Việt Nam.
Ngày 5 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An phối hợp với Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương.
Tổ chức hội nghị Sở Công Thương các tỉnh thành phố khu vực phía Nam để tìm giải pháp tiêu thụ.
Ổn định, bền vững cho các mặt hàng nông sản của vùng, trong đó có sản phẩm thanh long.
Sở Công Thương Long An cho biết toàn tỉnh hiện có 9.587 trên 11.826 ha đang cho trái.
Sản lượng 320.000 tấn một năm, được 154 cơ sở thu mua và sơ chế tiêu thụ.
Trong đó 15 cơ sở có bán trực tiếp sang Trung Quốc.
Long An cũng đã cấp mã số vùng trồng với diện tích 9.897 ha và 120 cơ sở được cấp mã kho.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc, sản lượng tiêu thụ sang Trung Quốc chiếm 70.
Còn lại xuất sang Thái Lan, Singapore, Hàn Quốc, châu Âu, Mỹ, Canada, Nhật, Malaysia.
Dubai, New Zealand, Ấn Độ, Úc và tiêu thụ trong nước.
Tuy nhiên, từ sau Tết đến nay, do ảnh hưởng của dịch ncov đã làm cho thanh long.
Giảm từ mức 35.000 đồng một kg xuống còn 5.000 đồng một kg.
Hiện tại toàn tỉnh còn khoảng 30.000 tấn chưa được tiêu thụ.
Trong đó có khoảng 3.000 tấn tồn kho và 28.000 tấn chưa thu hoạch. Tình hình tiêu thụ thanh long của tỉnh Long An đang gặp rất nhiều khó khăn, trong đó là nhất là cái thị trường tiêu thụ thanh long ở bên Trung Quốc, mà sản lượng của thanh long của Long An đa số là tiêu thụ ở Trung Quốc là chiếm 70.

tuy nhiên từ sau tết đến nay do ảnh hưởng của dịch ncov đã làm cho thanh long giảm từ mức ba mươi năm tấn chưa thu hoạch